Còn tại tỉnh Thanh Hóa, vào sáng nay 28 tháng 5, trên địa bàn xã Yên Phú, huyện Yên Định đã xảy ra một vụ hỏa hoạn khiến hai người tử vong.
Theo người dân địa phương, khoảng hơn 7 giờ ngày 28 tháng 5, hàng xóm phát hiện đám cháy trên tầng 2 của một hộ gia đình tại thôn Đa Nẫm, xã Yên Phú.
Thời điểm này phát hiện ra cháy, cửa bị khóa trái nên việc dập lửa và cứu người rất khó khăn.
Đến khi ngọn lửa được khống chế thì tầng 2 của ngôi nhà đã cháy toàn bộ.
Hai nạn nhân được phát hiện tử vong ở khu vực tầng 2.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, con của nạn nhân nữ ngủ dưới tầng 1 đã kịp thời được cứu ra.
Hiện công an tỉnh Thanh Hóa và các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.